Chương trình An ninh 24 giờ xin được tiếp tục với những tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Thưa quý vị, nhân dịp chuyến thăm chính thức cấp nhà nước tại Hàn Quốc của Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam Nguyễn Xuân Phúc.
Hôm nay, đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam do đồng chí Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã đến thăm làm việc với ngài Lee Eun Sok, Tổng công tố Viện Công tố tối cao Hàn Quốc.
Thay mặt lãnh đạo Bộ Công an Việt Nam và đoàn công tác, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ gửi lời cảm ơn chân thành tới ngài Leon Sok, Tổng công tố.
Viện Công tố tối cao Hàn Quốc cùng các bạn đồng nghiệp Hàn Quốc đã dành thời gian đón tiếp.
Đồng chí Thứ trưởng cũng đã chuyển lời thăm hỏi ân cần và lời chúc mừng tốt đẹp nhất của Đại tướng Tô Lâm.
Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam đến ngài Tổng công tố Lee Sok.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ khẳng định, trên cơ sở quan hệ tốt đẹp giữa hai nước.
Thời gian qua, mối quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam với các cơ quan thực thi pháp luật Hàn Quốc nói chung.
Và với Viện Công tố tối cao Hàn Quốc nói riêng đã đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ mong muốn thời gian tới, Bộ Công an Việt Nam và Viện Công tố tối cao Hàn Quốc.
Sẽ tiếp tục đẩy mạnh quan hệ hợp tác hơn nữa, trong đó tập trung đẩy mạnh trao đổi đoàn cấp cao, chuyên viên.
Trao đổi thông tin về hợp tác phòng chống tội phạm xuyên quốc gia liên quan đến hai nước.
Bộ Công an Việt Nam cam kết sẽ làm hết sức mình để mối quan hệ hợp tác giữa hai cơ quan đạt được kết quả.
Mà hai bên mong muốn, góp phần quan trọng vào công cuộc bảo đảm an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội của mỗi nước.
Thay mặt Viện Công tố tối cao Hàn Quốc, Tổng công tố Lee Eun Sok đánh giá cao sự hợp tác của Bộ Công an Việt Nam.
Trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm giữa hai nước.
Tổng công tố Lee Eun Sok mong muốn mối quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Viện Công tố tối cao Hàn Quốc.
Trong thời gian tới sẽ không ngừng phát triển, đạt được nhiều kết quả thiết thực trên mọi lĩnh vực hợp tác.
Góp phần tăng cường mối quan hệ đối tác hợp tác chiến lược giữa hai nước.
Sáng nay, Bộ Quốc phòng chủ trì phối hợp với Bộ Công an, Ban Tuyên giáo Trung ương, Thành ủy Hà Nội.
Tổ chức họp báo giới thiệu hội thảo khoa học với chủ đề.
Chiến thắng Hà Nội Điện Biên Phủ trên không 1972, sức mạnh Việt Nam và tầm vóc thời đại.
Thông tin tại họp báo cho biết.
Hội thảo khoa học với chủ đề Chiến thắng Hà Nội Điện Biên Phủ trên không năm 1945.
Sức mạnh Việt Nam và tầm vóc thời đại với quy mô cấp quốc gia được tổ chức vào ngày 9 tháng 12.
Hội thảo nhằm phân tích, làm rõ bối cảnh tình hình trong nước và quốc tế.
Phân tích âm mưu, thủ đoạn, kế hoạch tiến hành cuộc tác chiến của đế quốc Mỹ khi tập kích chiến lược bằng không quân.
Chiến dịch Linebacker 2 vào thủ đô Hà Nội, Hải Phòng và địa bàn lân cận.
Phân tích, đường lối.
Chủ trương, sự lãnh đạo chỉ đạo đúng đắn, sáng tạo của Trung ương Đảng, Quân ủy Trung ương.
Bộ Quốc phòng khi quyết định mở chiến dịch phòng không Hà Nội Hải Phòng.
Qua đó, đánh giá tầm vóc, ý nghĩa, nguyên nhân thắng lợi và những bài học lịch sử.
Bài học kinh nghiệm về nghệ thuật chỉ đạo xây dựng, tổ chức chuẩn bị và thực hành tác chiến.
Chiến dịch để vận dụng, phát huy trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc hiện nay.
Đến nay, ban tổ chức hội thảo đã nhận được 135 bài tham luận của các lãnh đạo Đảng.
Nhà nước, lãnh đạo Bộ Quốc phòng, Bộ Công an, Ban Tuyên giáo Trung ương.
Thành phố Hà Nội, các tướng lĩnh, nhân chứng lịch sử, nhà nghiên cứu trong và ngoài quân đội.
Sáng nay tại nhà Quốc hội, Bộ Chính trị, Ban Bí thư Trung ương Đảng tổ chức khai mạc hội thị toàn quốc.
Nghiên cứu học tập quán triệt nghị quyết hội nghị lần thứ 6 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13.
Với chủ đề 1, tiếp tục xây dựng và hoàn thiện nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Trong giai đoạn mới bằng hình thức trực tiếp kết hợp với trực tuyến.
Tham dự hội nghị có Thủ tướng Phạm Minh Chính, Thường trực Ban Bí thư Võ Văn Thưởng.
Các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương và địa phương.
Tại điểm cầu Đảng ủy Công an Trung ương có Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo các đơn vị thuộc bộ.
Tại hội nghị, đồng chí Phan Đình Trạc, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Nội chính Trung ương truyền đạt chuyên đề tiếp tục xây dựng và hoàn thiện nhà nước pháp quyền.
Xã hội chủ nghĩa Việt Nam trong giai đoạn mới, mục tiêu tổng quát của nghị quyết số 27.
Là hoàn thiện nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa Việt Nam của nhân dân, do nhân dân, vì nhân dân.
Do Đảng Cộng sản Việt Nam lãnh đạo, có hệ thống pháp luật hoàn thiện, được thực hiện nghiêm minh.
Nhất quán, thượng tôn hiến pháp và pháp luật, tôn trọng, bảo đảm, bảo vệ hiệu quả quyền con người.
Quyền công dân, quyền lực nhà nước là thống nhất, được phân công rành mạch, phối hợp chặt chẽ.
Kiểm soát hiệu quả, nền hành chính tư pháp chuyên nghiệp, pháp quyền hiện đại.
Bộ máy nhà nước tinh gọn, trong sạch, hoạt động hiệu lực hiệu quả, đội ngũ cán bộ công chức.
Viên chức có đủ phẩm chất, năng lực, thực sự chuyên nghiệp, liêm chính, quản trị quốc gia hiện đại.
Hiệu quả, đáp ứng yêu cầu phát triển đất nước nhanh, bền vững, trở thành nước phát triển.
Có thu nhập cao theo định hướng xã hội chủ nghĩa vào năm hai nghìn hai mươi.
Đồng chí Phan Đình Trạc đã phân tích nhiều điểm mới trong các nhóm nhiệm vụ giải pháp được nêu ra.
Đó là Trung ương nhấn mạnh yêu cầu về tăng cường tổng kết thực tiễn, nghiên cứu, xây dựng và hoàn thiện.
Hệ thống lý luận về nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa Việt Nam, đẩy mạnh tuyên truyền phổ biến.
Giáo dục, tạo sự thống nhất nhận thức về 8 đặc trưng cơ bản của nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Xây dựng và hoàn thiện nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa Việt Nam là nhiệm vụ trọng tâm của hệ thống chính trị.
Thể chế hóa đầy đủ và thực hiện đúng đắn, hiệu quả cơ chế nhân dân thực hiện quyền lực nhà nước bằng dân chủ trực tiếp.
Dân chủ đại diện, nhất là dân chủ ở cơ sở.
Trong thời gian 2 ngày rưỡi làm việc, hội nghị sẽ nghe các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước quán triệt các chuyên đề.
Gồm tiếp tục đổi mới phương thức lãnh đạo cầm quyền của Đảng đối với hệ thống chính trị trong giai đoạn mới.
Tiếp tục đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước đến năm 2030, tầm nhìn đến năm hai nghìn bốn mươi năm.
định hướng quy hoạch tổng thể quốc gia thời kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn ba mươi tầm nhìn đến năm hai nghìn năm mươi
trung ương bảo vệ đất nước đồng chí lãnh đạo đảng nhà nước quán triệt các chuyên đề
Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh vào sáng nay đã tổ chức họp báo thông tin về Đại hội đại biểu toàn quốc Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh lần thứ 12, nhiệm kỳ 2000.
Theo ban tổ chức, đại hội lần này sẽ diễn ra từ ngày 14 đến ngày 16 tháng 12 tới đây tại thủ đô Hà Nội.
Với sự tham gia của 980 đại biểu, đại diện cho hơn 22 triệu đoàn viên thanh niên Việt Nam trong và ngoài nước.
Độ tuổi bình quân của đại biểu là 30,36 tuổi, trong đó trẻ nhất là đại biểu A Khuyến.
Sinh năm 2007, học sinh trường Trung học phổ thông dân tộc nội trú Trung học phổ thông huyện Con Plong, tỉnh Kon Tum.
Theo Bí thư thứ nhất Trung ương Đoàn Bùi Quang Huy, đại hội lần này được tổ chức với rất nhiều điểm mới.
Trong đó điểm mới đầu tiên là áp dụng chuyển đổi số một cách triệt để và điều hành qua app Thanh niên Việt Nam.
Bên cạnh đó, đại hội có rất nhiều hoạt động trải nghiệm khác như tham quan một số địa chỉ đỏ.
Di tích lịch sử trên địa bàn thành phố Hà Nội, công diễn vở kịch Sống mãi tuổi 17.
Với khẩu hiệu hành động, khát vọng, đoàn kết, bản lĩnh, tiên phong, sáng tạo.
Đại hội diễn ra trong 2,5 ngày với 5 phiên làm việc, tập trung vào các nhiệm vụ.
Tổng kết việc thực hiện nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh lần thứ.
Mười một, nhiệm kỳ 2022-2027, xác định mục tiêu, nhiệm vụ và giải pháp công tác đoàn và phong trào thanh thiếu nhi nhiệm kỳ 2022.
nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai hai nghìn hai mươi bảy bầu ban chấp hành trung ương đoàn khóa mười hai nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai hai nghìn hai mươi bảy
Bổ sung sửa đổi điều lệ đoàn và thông qua điều lệ đoàn sửa đổi bổ sung. Thưa quý vị và các bạn, tháng 10 năm 2022, Việt Nam đã được bầu là thành viên của Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ 2023-2025. Điều này khẳng định sự tham gia tích cực của Việt Nam trong các hoạt động của Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc. Đồng thời,
Những cam kết và nỗ lực mạnh mẽ của Việt Nam về thúc đẩy và bảo vệ quyền con người.
Đã được cộng đồng quốc tế ghi nhận, tin tưởng và đánh giá cao.
Và hướng tới Ngày Nhân quyền Quốc tế, ngày 10 tháng 12 năm 2022 năm nay.
Mời quý vị và các bạn cùng nhìn lại những nỗ lực của Việt Nam trong công tác bảo đảm nhân quyền.
Đặc biệt là bảo đảm quyền của các phạm nhân tại các cơ sở giam giữ, qua phần trình bày của biên tập viên Nam Hà ngay sau đây.
Kính chào quý vị khán giả.
Trong bức tranh tổng thể về những kết quả tích cực.
Và những nỗ lực mà Việt Nam đã và đang thực hiện để đảm bảo quyền con người.
Một trong những lĩnh vực nổi bật chính là việc đảm bảo quyền của các phạm nhân.
Đang chấp hành án phạt tù tại các trại giam, các bị can bị cáo đang bị tạm giam tạm giữ.
Đây luôn là một trong những công tác được Đảng, Nhà nước ta quan tâm.
Đồng thời được Bộ Công an triển khai một cách nghiêm túc, trách nhiệm.
Đây là những hình ảnh tại một lớp mầm non trong trại giam Kim Sơn, huyện Hoài Ân, tỉnh Bình Định.
Từ nhiều năm nay, lớp học này được tổ chức.
Để nuôi dạy các em nhỏ là con của cán bộ đang công tác tại trại.
Cùng với đó là con của các phạm nhân đang chấp hành tại đây.
Một trong những điểm nhấn mà các cơ sở giam giữ đã làm được là trong những trường hợp cụ thể.
tất cả mọi công việc từ lúc sinh con đến việc chăm sóc con nhỏ tại trại
phạm nhân nguyễn thị thành tịnh đều được các cán bộ trại giam hỗ trợ tốt nhất
Được chăm sóc với cả con.
Cán bộ chiến sĩ, tôi thấy rằng đấy là không có một cái sự phân biệt.
má trị ở trong khu giam trong huyện giam tại địa chuyện của hai người con rất là thoải mái
có sanh mới về thì cũng được cán bộ y tế các cư nuôi chăm sóc rất là tốt
với lại là cháu được hàng tháng được trại đi tìm ngừa
Thị Thanh Tịnh đều được các cán bộ trại.

Sát rất là tốt, với lại là cháu được hàng tháng được trại cho đi tiêm ngừa đúng theo ngày tiêm.
Cung cấp đầy đủ các cái nhu yếu phẩm.
Cũng đặc biệt là vì các cháu nhỏ để là có những trường hợp được cấp cái sữa bột đến 1,5 triệu.
Đấy, thì tôi thấy rằng là những cái đấy là thể hiện sự quan tâm đến cái.
Các cháu, các cơ sở giam giữ đã tạo điều kiện hết sức cho người mẹ trực tiếp chăm các cháu.
Cũng như là bảo đảm chế độ chính sách cho các cháu.
Không chỉ tại trại giam Kim Sơn mà tại tất cả các cơ sở giam giữ trên cả nước.
Đều thực hiện nghiêm túc và đầy đủ các chính sách.
Cũng như tạo điều kiện thuận lợi nhất đối với phạm nhân.
Người bị tạm giam tạm giữ khi đang có con nhỏ.
Ngoài ra, các vấn đề về y tế, chăm sóc sức khỏe cho người chấp hành án.
Cũng được các cơ sở giam giữ thực hiện một cách nghiêm túc, hiệu quả.
Căn bệnh rất là ngặt nghèo.
Như ở ngoài đời.
Chắc là tôi phải chết chứ không có đường gì sống đâu.
Vì số tiền quá là cao.
Là cũng nhờ ở trại giam.
Là ban giám thị.
Hội đồng cán bộ.
Các anh em phạm nhân đều tương trợ giúp đỡ cho tôi.
Cho đến sức khỏe ngày hôm nay, tôi rất là nhiệt tình cảm ơn.
Các bị can bị cáo cũng đã được tiêm covid.
Có những bị can bị cáo ở các trại đã được tiêm đến mũi 4.
Ngoài ra thì trong các trại có trẻ em.
Có trẻ em.
Của phạm nhân.
Thì cũng đã được có một nhà trẻ riêng.
Và học cùng với con của cán bộ.
Và được chăm sóc ăn uống khá là đầy đủ.
Không chỉ chăm lo về y tế.
Bảo đảm môi trường giáo dục cho những người chấp hành án.
Tại các cơ sở giam giữ.
Việc thực hiện các chế độ chính sách.
Đảm bảo các điều kiện đáp ứng đầy đủ.
Các yêu cầu về môi trường sinh.
Sống, lao động, học tập, cải tạo.
Cũng được thực hiện một cách bài bản, phù hợp.
Tại trại giam Yên Hạ, tỉnh Sơn La.
Căn cứ theo nguyện vọng, độ tuổi và điều kiện sức khỏe.
Các phạm nhân sẽ được phân bổ và đào tạo nghề phù hợp.
Như may công nghiệp, gen sắt, làm nhựa.
Hoặc một số ngành nghề thủ công.
Đây cũng là một chủ trương được triển khai đồng bộ.
Tại các cơ sở giam giữ khác trên cả nước.
Hiện Bộ Công an đang tiến hành thí điểm.
Tổ chức hướng nghiệp, dạy nghề và lao động.
Cho phạm nhân ngoài trại giam.
Tạo điều kiện để họ có một hành trang nghề nghiệp.
Thuận lợi hơn sau khi kết thúc chấp hành án.
Tái hòa nhập cộng đồng.
nên mai chúng tôi được về đời cũng là áp dụng
Trí theo cái lứa tuổi, từng độ tuổi, như là tùy theo sức khỏe của từng phạm nhân.

Coi như là trong cái nghề đây thì nay mai.
tôi sẽ tự tin bản thân tôi hơn

Đa phần phạm nhân là trong độ tuổi lao động.
Thì cái việc mà tạo điều kiện cho người ta lao động.
Nó còn cái ý nghĩa để cho họ được.
Trải qua cái lao động làm cho cái con người nó trở nên lương thiện.
Bên cạnh việc chăm sóc sức khỏe, xây dựng môi trường lành mạnh.
Đào tạo cho phạm nhân để họ chắc tay nghề.
Các chính sách như đặc xá, giảm án tha tù.
Cấp căn cước công dân cho những người được đặc xá.
Đã được triển khai thực hiện một cách công khai.
Minh bạch và trách nhiệm tại các cơ sở giam giữ.
Những việc làm đó thể hiện tinh thần nhân đạo, nhân văn.
Tôn trọng và bảo đảm quyền con người.
Đối với những người đã từng lầm lỗi.
Em nghĩ lại là trước đây.
Tại sao khi ở đời mình không có cố gắng được như lúc mình ở trong đây.
Thì cũng làm cho em quyết tâm hơn.
Tôi nghĩ là sau này em về em sẽ cố gắng làm sao để.
Lao động vẫn ngồi y hệt như ở trong đây.
Những cái thành quả lao động mình làm ra nó lắp lại vậy.
Có thể thấy, trong những năm qua.
Mặc dù bối cảnh còn nhiều khó khăn thách thức đặt ra.
Nhưng công tác bảo đảm quyền con người đối với những người đang chấp hành án phạt tù.
Luôn được Đảng, Nhà nước quan tâm.
Được các cơ quan chức năng triển khai một cách hiệu quả.
Những nỗ lực đó đã và đang đóng góp tích cực vào kết quả nổi bật của Việt Nam.
Trong việc thực hiện các cam kết của Liên Hợp Quốc về nhân quyền.
Đồng thời khẳng định chủ trương nhất quán của Việt Nam.
Đó là tôn trọng, bảo vệ và thúc đẩy quyền con người.
Và đây là những minh chứng rõ ràng nhất.
Đập tan những luận điệu xuyên tạc bôi nhọ Việt Nam.
Trong thực hiện bảo đảm quyền con người nói chung.
Quyền con người đối với các phạm nhân đang chấp hành án phạt tù nói riêng.
Đến đây, phần trình bày của tôi cũng xin phép được kết thúc.
Mời quý vị tiếp tục theo dõi chương trình.